Hòa trong không khí tưng bừng của cả nước kỷ niệm những ngày lễ lớn của dân tộc.
Ngày 1 tháng 5, Đại hội Thể thao Sinh viên Việt Nam tại Liên bang Nga năm 2019 do Ban Cán sự đoàn.
Tại Liên bang Nga tổ chức đã chính thức khai mạc tại thủ đô Moscow của Nga.
Với khẩu hiệu trung thực, đoàn kết, mạnh mẽ, trí tuệ, đại hội năm nay đã thu hút sự tham dự của gần 2.000.
Vận động viên là các sinh viên lưu học sinh đến từ hơn 30 tổ chức đoàn thanh niên tại Moscow.
Và một số thành phố khác như Tula, Volgograd. Các vận động viên sẽ tham gia tranh tài ở 8 nội dung.
Thuộc các môn thể thao chính là bóng đá nam, bóng đá nữ, chạy tiếp sức và kéo co trong các ngày.
Từ mùng 1 đến mùng 5 tháng 5.
Đoàn Thanh niên Lenin và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh có mối liên kết rất chặt chẽ.
Trong nhiều hoạt động, trong đó có hoạt động thể thao. Tôi hy vọng rằng trong tương lai sẽ có nhiều.
Hoạt động có ý nghĩa nhằm thắt chặt hơn nữa tình hữu nghị, đoàn kết giữa thế hệ trẻ hai nước.
Tiền thân là giải bóng đá sinh viên Việt Nam tại Moscow, lần đầu tiên được tổ chức vào năm 1900.
Đại hội Thể thao Sinh viên Việt Nam tại Moscow ngày càng thu hút được đông đảo học sinh sinh viên.
Nghiên cứu sinh tham gia tập luyện thi đấu và cổ vũ, chất lượng chuyên môn ngày càng được nâng cao.
Đến nay, đại hội thể thao đã trở thành một hoạt động truyền thống, là ngày hội, là món ăn tinh thần.
Không thể thiếu của lưu học sinh Việt Nam đang học tập và nghiên cứu ở Liên bang Nga.